Từ đây, chúng tôi được biết có hàng trăm đơn vị bán hàng online theo kiểu treo đầu dê bán thịt chó như thế này. Vâng.
Nhờ những kẽ hở trên, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng có cơ hội bày bán và giăng bẫy người tiêu dùng một cách công khai trên những kênh bán hàng chính thống.
Để đảm bảo không mua phải các mặt hàng hóa online kém chất lượng, người tiêu dùng cần lưu ý.
Chỉ mua sản phẩm khi biết rõ nguồn gốc xuất xứ và giá trị của sản phẩm.
Khi mua hàng hóa trên các trang thương mại điện tử, cần truy xuất hóa đơn mua bán để đảm bảo quyền lợi khi xảy ra sự cố.
Mua hàng ở các địa chỉ uy tín.
Có chính sách đổi trả rõ ràng.
Hai người thiệt mạng do cháy ấm điện.
Một người tử vong do nổ ấm điện.
Những tai nạn thương tâm liên tiếp xảy ra do sử dụng loại đồ điện gia dụng vốn được cho là rất an toàn, tiện lợi.
Tháng 3 năm 2016, tại Sơn La.
Một bé gái tử vong.
Do hở điện ấm siêu tốc.
Tháng 6 năm 2000.
Tại Thái Nguyên.
Một nam sinh viên tử vong do ấm siêu tốc.
Tháng 8 năm 2000.
Tại Thái Bình.
Hai vợ chồng tử vong trong nhà kín do chập ấm siêu tốc.
Mới đây nhất, ngày 15 tháng 8 năm 2018.
Tại An Giang.
Một bé gái bị bỏng nặng do vướng dây điện ấm đun siêu tốc.
Có thể thấy, những năm gần đây.
Thiệt hại thương vong do sử dụng ấm điện siêu tốc là không hề nhỏ.
Mua 10 chiếc thì hỏng đến 9.
Đây là tâm sự của Thảo khi nhắc đến sản phẩm ấm điện quen thuộc trong phòng trọ của mình.
Là sinh viên, lại ở ký túc xá.
Do vậy, ấm điện dường như là đồ dùng bất ly thân trong sinh hoạt của Thảo và nhiều sinh viên khác.
Ấm dùng đun nước những ngày trở lạnh.
Ấm dùng nấu mì và nấu vài món đơn giản như thế này.
Khi trong nội quy nhà ở không được dùng ga.
Thì việc sử dụng ấm điện như một giải pháp trong những ngày không thể ra đường ăn ngoài.
Mặc dù tiện lợi là vậy.
Nhưng sản phẩm mà Thảo và nhiều sinh viên khác sử dụng lại có vô vàn.

Bởi vì là dạo gần đây thì cắm điện thì nó không tiếp.

Để tìm hiểu về mặt hàng này, chúng tôi đã có mặt tại các chợ sinh viên và cả các khu chợ dân sinh.
Cũng giống như nhiều mặt hàng khác.
Những chiếc ấm điện như thế này phục vụ.
Cho nhu cầu dân sinh thiết yếu của nhiều gia đình.
Do vậy, có thể tìm thấy chúng ở bất cứ đâu.
Và tại những cửa hàng điện dân dụng, chỉ cần bỏ ra từ 100 đến 200 nghìn đồng là có thể sở hữu những chiếc ấm với đủ các thể tích khác nhau.
Thậm chí là rẻ hơn nếu ngỏ ý mua buôn.

Cả các sản phẩm đều có chung một nguồn gốc. Em mua em dùng hay em bán? Em mua em bán ở trong ký túc xá. Bán mà dùng gì? À, nhập từ tàu về thì nó không dán đâu, mình mang về. Nó có không dán Thế mình mua cái mác ở đâu ra? thì nó kèm theo cho mình chứ. À. Đây nó toàn dạng dán thôi, giấy dán thôi. Giấy dán á? Giấy dán á? Dán như nào anh? Giấy dán vào đây chữ Panasonic.
Giá rẻ lại là sản phẩm tiện lợi không thể thiếu của nhiều hộ gia đình và nhiều sinh viên.
Nên những chiếc ấm điện như thế này vẫn luôn là mặt hàng đắt khách của nhiều cửa hàng đồ gia dụng.
Thế nhưng, ngay cả người bán cũng không dám đảm bảo về chất lượng của sản phẩm vốn được cho là đắt hàng này.
Chúng tôi đã tiến hành thực nghiệm đối với các sản phẩm ấm điện giá rẻ được mua ngay tại các chợ dân sinh. Đầu tiên là các gọi dây. Đây con.
Kiểm tra dây dẫn có thể thấy, mặc dù vỏ bọc dây rất dày, nhưng lõi đồng rất mỏng và nhỏ, khó tải được công suất cao.
Tháo dỡ trực tiếp mâm dẫn điện hay đế ấm, có thể thấy mâm đồng méo mó và không thể có lớp cát thạch anh cách điện.
Như nhiều loại ấm khác.
Việc chủ quan sử dụng thiết bị này như nhiều gia đình hiện nay là rất nguy hiểm. Chấp nhận.
Vì với chất lượng không đảm bảo, các sản phẩm này có thể dẫn tới cháy nổ, thậm chí là hỏa hoạn bất cứ lúc nào. Thì trong quá trình sử dụng thì luôn luôn có tác dụng của oxy và hơi nước cũng như là các chất khí khác, thì nó xảy ra hiện tượng oxy hóa. Thì oxy hóa như thế thì nó tăng điện trở.
Thì lúc đó là phải lau chùi cho nó tốt. Bởi vì nếu bị như thế thì điện trở nó tăng lên và đầu đó nó sẽ tiêu thụ điện nhiều hơn.
Và đặc biệt là cái dây nối. Nếu dây nối ở trong bắt đầu từ cái đĩa dưới lên trên buồng đốt mà dây nhỏ quá.
Thì như vậy là khi dòng điện đi qua là điện trở lớn, nóng lên, tỏa nhiệt lớn, gây cháy dễ đứt.
Không chỉ có vậy, các loại ấm điện giá rẻ còn kéo theo nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Là sản phẩm sử dụng công suất điện rất lớn. Do vậy, dây dẫn, mâm dẫn điện phải tuyệt đối đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, với các sản phẩm nhái, giả không rõ nguồn gốc trên thị trường, mâm dẫn điện và cả dây dẫn đều không đạt chuẩn.
Mâm dẫn điện méo mó, dây dẫn quá nhỏ, không đủ công suất tải điện cũng là một nguyên nhân dẫn tới cháy nổ bất cứ lúc nào.
Ví dụ như mình ở đây mình sửa nhiều.
Cái ấm này của Tàu ấy, họ làm bằng dây nhôm, nó sẽ cháy dây nhưng mà cháy rất là nhanh, nó không có xảy ra nổ cháy to.
Bởi vì dây nhỏ tức là điện trở lớn. Điện trở lớn thì nhiệt độ tỏa ra đây nhiều, tỏa ra đây nhiều thì dây dễ đứt.
Như vậy, để lựa chọn và sử dụng sản phẩm an toàn, người dùng cần lưu ý.
Mua hàng tại các cơ sở uy tín, truy xuất được nguồn gốc sản phẩm.
Lưu ý cắm, nối sản phẩm với nguồn điện tương ứng với bảng điện công suất đề trên sản phẩm.
Không cho trẻ em tiếp xúc với sản phẩm.
ngắt điện khi đã sử dụng xong sản phẩm
tuyệt đối không cắm điện khi không sử dụng hoặc cắm nguyên đế điện vì có thể gây nổ và giật điện
tuyệt đối không cắm điện khi đã sử dụng hoặc cắm nguyên đế điện vì có thể gây nổ và giật điện